Vào tối qua, Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã phối hợp với Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh, Thành ủy Hà Nội và các tỉnh thành trong cả nước.
Tổ chức lễ tưởng niệm đồng bào và cán bộ chiến sĩ hy sinh tử vong trong đại dịch COVID-19.
Không chỉ là nén tâm nhang dành cho những người đã khuất, là sự chia sẻ nỗi đau, mất mát với gia đình và người thân của họ.
Lễ tưởng niệm cũng là lời cảnh tỉnh nhắc nhớ tất cả người dân về nỗi đau và trách nhiệm.
Dịch bệnh không loại trừ ai, mọi người phải thức tỉnh, thay đổi và thích ứng để bảo vệ cuộc sống của chính mình, của người thân và của xã hội.
Từ việc nâng cao ý thức trách nhiệm, chia sẻ động viên lực lượng tuyến đầu, sẵn sàng chung tay góp sức tham gia phòng chống dịch.
Thông qua đó khích lệ tinh thần đại đoàn kết, ý chí của toàn dân tộc vượt qua mọi khó khăn thách thức để đồng hành cùng Đảng.
Nhà nước trong việc thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19, phục hồi kinh tế xã hội và mang lại cuộc sống bình yên, hạnh phúc cho mỗi người dân.